Nhiều báo số ra hôm nay đều có bài viết về hội nghị các giải pháp thúc đẩy phát triển công nghiệp hỗ trợ Việt Nam. Bài viết trên báo Nhân dân có tiêu đề Tìm giải pháp phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Những năm qua, dù đã đạt được một số bước tiến cả về chất và lượng.
Nhưng sự phát triển của ngành công nghiệp hỗ trợ nước ta vẫn còn rất nhiều hạn chế.
Trước thực trạng này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp phải nỗ lực tìm mọi giải pháp để phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Sớm đưa Việt Nam trở thành trung tâm sản xuất của các tập đoàn đa quốc gia.
Tham gia hiệu quả chuỗi cung ứng, giá trị toàn cầu.
Tiếp giá xăng giảm 4 lần, tương đương với mức giảm 18% so với giá xăng hồi đầu năm. Tuy nhiên, giá cả thị trường vẫn bất động.
Một phần nguyên nhân đó là do từ ngày 1 tháng 1 năm 2019, thuế bảo vệ môi trường sẽ tăng thêm hơn 30%.
Báo Lao động hôm nay có bài viết tăng thuế, thu phí môi trường, nguy cơ khiến giá hàng hóa dịp Tết tăng cao.
Hầu như giới chuyên gia kinh tế đều chung nhận định việc đánh thuế bảo vệ môi trường cao.
Sẽ tác động xấu tới CPI ngay từ những tháng đầu năm 2020.
Vì đây là dịp cận.
Tết Nguyên đán, giá cả hàng hóa dù muốn hay không cũng sẽ tăng cao do nhu cầu tăng.
Cho tới lúc này, kịch bản ấy gần như chắc chắn sẽ xảy ra bởi dù giá xăng giảm rất sâu.
Song thị trường vẫn không hề có tín hiệu nào cho thấy sẽ giảm giá.
Thậm chí sẽ được dự báo là còn tăng nhẹ vào dịp Tết.
Gần 2 tháng nữa mới tới Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Nhưng từ lúc này thì câu chuyện được nhiều người lao động bàn tán.
Ngóng chờ nhất vẫn là chính sách lương, thưởng Tết và chế độ phúc lợi của doanh nghiệp.
Báo Thời nay số ra hôm nay có bài Lương thưởng Tết năm 2018 sẽ duy trì ổn định cao hơn năm trước.
Theo ông Phạm Minh Huân, nguyên Thứ trưởng Lao động Thương binh và Xã hội.
Mặc dù chưa có báo cáo về tình hình lương thưởng Tết năm 2019 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Nhưng có thể thấy rằng mức thưởng chắc chắn sẽ cao hơn năm 2017.
Nhìn chung những doanh nghiệp làm ăn tốt vẫn có những chia sẻ tốt.
Chỉ ít doanh nghiệp nhỏ làm ăn thua lỗ mới không đề cập tới vấn đề lương thưởng Tết.
Nhưng số này là rất ít.
Còn một thời gian nữa mới đến Tết.
Thế nhưng pháo nổ đã được nhiều người công khai giao bán bất chấp quy định cấm.
Các loại đồ chơi trẻ em có tính bạo lực như súng, nỏ cũng đã được bày bán.
Báo Sài Gòn Giải Phóng hôm nay có bài viết Pháo nổ và đồ chơi bạo lực bán tràn lan.
Các loại pháo nổ, đồ chơi bạo lực với đủ chủng loại đang được giao bán trên mạng.
Người có nhu cầu mua chỉ việc gọi điện đặt hàng.
Sau khi thống nhất giá cả giao dịch, sản phẩm sẽ được giao tận nhà.
Các phụ huynh có con nhỏ nên lựa chọn tìm mua cho mình sản phẩm đồ chơi đảm bảo yếu tố an toàn.
Lành mạnh, tránh xảy ra tình trạng đồ chơi giả, tai nạn thật.
Không hẹn mà gặp, một trong những bức xúc nổi cộm ở kỳ họp Hội đồng Nhân dân.
Hầu hết ở các tỉnh thành cả nước vừa qua là tình trạng tín dụng đen.
Đòi nợ thuê lộng hành khắp nơi, từ vùng quê hẻo lánh đến thành thị, thách thức cơ quan công quyền.
Nhiều số báo ra hôm nay đã có bài viết về vấn đề này.
Báo Tuổi Trẻ có bài Chặt vòi bạch tuộc tín dụng đen. Bộ Công an và Công an các địa phương đang mở chiến dịch tấn công mạnh mẽ vào hoạt động cho vay nặng lãi và đòi nợ thuê. Các đối tượng cho vay nặng lãi thường núp bóng các cơ sở cầm đồ, các công ty cho vay tài chính, câu kết với các nhóm đòi nợ thuê hoạt động ở nhiều tỉnh thành. Nhiều thủ đoạn khủng bố, đe dọa của các đối tượng khiến người dân khiếp sợ, không dám tố cáo hoặc không hợp tác với cơ quan công an sở tại để điều tra, gây khó khăn cho cơ quan công an trong việc điều tra, xác minh và xử lý. Còn trên báo Thanh Niên có bài viết.
Bài viết đề cập đến nhiều giải pháp để xóa bỏ tín dụng đen.
Trong đó cũng phải nhìn nhận tình trạng tín dụng đen xuất phát từ nhu cầu vay của bà con.
Khi người ta quá túng bấn, không còn cách nào khác.
Thì dù biết lãi suất cao, không có khả năng trả được, nhưng họ vẫn chấp nhận vay.
Do đó, để giảm nạn tín dụng đen hoành hành.
Thì ngành ngân hàng, các tổ chức tín dụng cũng nên vào cuộc.
Đặc biệt là ngân hàng chính sách xã hội.
Để hỗ trợ giúp các đối tượng cần thiết tiếp cận nguồn vốn.
Báo Hà Nội Mới có bài viết đáng chú ý.
Giải ngân vốn đầu tư công chậm phải khẩn trương khắc phục.
Đầu tư công sử dụng chủ yếu nguồn vốn ngân sách nhằm phục vụ mục tiêu phát triển.
Vì vậy, yêu cầu cao nhất được đặt ra là phải sớm chuyển hóa nguồn vốn này.
Thành những hạng mục công trình và đưa vào hoạt động hiệu quả.
Tuy nhiên, việc giải ngân đến nay còn hạn chế.
Đòi hỏi nhận diện rõ nguyên nhân và khẩn trương tìm cách khắc phục.